Hơn nửa thế kỷ qua, ba thế hệ trong gia đình ông Phan Thanh Xuân ở thôn Đông Đức.
Xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vẫn thầm lặng chăm sóc những phần mộ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ của xã. Đối với người cựu binh này, được canh gác giấc ngủ cho người đồng đội.
Là một niềm vui và tự hào mà gia đình ông muốn tri ân đến những chiến sĩ đã hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đã hơn 13 năm qua, cứ đều đặn hàng tuần, vợ chồng người cựu binh già Phan Thanh Xuân.
Xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình lại đến nghĩa trang liệt sĩ xã Đức Trạch.
Để dọn dẹp, vệ sinh và thắp hương cho các phần mộ của những anh hùng liệt sĩ đang nằm lại tại đây.
Đối với ông, đây là một việc làm hết sức thiêng liêng và tự hào để tri ân những người đồng đội cũ của mình.

Sinh ra trong một gia đình cách mạng, từng chiến đấu tại chiến trường Campuchia, chứng kiến sự hy sinh anh dũng của đồng đội, nỗi mất mát của những gia đình có người thân ngã xuống.
Ông càng thấm thía cái giá của hòa bình, nghĩa cử cao đẹp của những người đã dâng hiến tuổi xuân cho đất nước.
Thế nên khi xuất ngũ trở về, mặc dù vết thương cũ vẫn hàng ngày tái phát, nhưng ông vẫn tự nguyện xin chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ xã.
Từ đó đến nay, người cựu binh này luôn xem nghĩa trang liệt sĩ là nhà và các liệt sĩ là người thân của mình. Công tác này là anh làm từ rất lâu rồi, từ thời cha ông trước kia cũng đã làm và bây giờ đến đời con ông cũng tiếp tục sự nghiệp.
Cái công tác quản trang. Hơn 50 năm qua, ba thế hệ trong gia đình ông luôn cần mẫn, hết lòng chăm lo mộ phần cho các liệt sĩ yên nghỉ nơi đây.
Trong những ngày tháng 7 lịch sử.
Này, các phần mộ của những anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại đây luôn sạch sẽ và nghi ngút hương thơm.
Với cựu chiến binh Phan Văn Xuân, việc canh giấc ngủ cho các liệt sĩ không chỉ là trách nhiệm mà còn là cách tri ân với những người hy sinh vì Tổ quốc.